Để hoàn thiện hệ thống thiết chế văn hóa thể thao từ thành phố đến cơ sở, trong giai đoạn từ nay đến năm 2020.
Thành phố Hà Nội tập trung xây dựng các nhà văn hóa thôn, tổ dân phố, bảo đảm 100% thôn tổ dân phố đều có nhà văn hóa.
Theo khảo sát của Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội, gần 40% nhà văn hóa tổ dân phố chỉ thực hiện hoạt động mỗi tháng một lần.
Nơi thừa, nơi thiếu, nơi hoạt động sơ sài, thậm chí bị sử dụng sai mục đích là thực trạng khá phổ biến của các nhà văn hóa cơ sở hiện nay.

Phải nhìn nó ở trong một cái xu hướng mới để tìm ra những cách thức mới, đáp ứng nhu cầu mới và hướng tới những giá trị mới thì chúng ta mới có thể làm được một cái sự tạo ra một sự cân bằng cần thiết giữa sự phát triển kinh tế và sự phát triển văn hóa của xã hội.
Hai vị khách mời của chương trình, có thể nói rằng khi nói tới nhà văn hóa ấy, ở thời điểm này thì chúng ta vẫn cứ phải khẳng định rằng đây là một trong những cái nhân tố rất là chủ yếu ở trong cái hệ thống thiết chế văn hóa cơ sở, đáp ứng cho nhu cầu về văn hóa và tinh thần của nhân dân.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng đã từng có một thời kỳ nhà văn hóa chiếm một vị trí cực kỳ quan trọng trong đời sống tinh thần của toàn bộ xã hội trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên trong cái bối cảnh hiện tại với cái sự thay đổi phần nào đấy, ta thấy rằng cái hoạt động của nhà văn hóa, tôi đang nói ở diện rộng, là nó có cái phần là không đáp ứng được đúng và đủ cái nhu cầu của nhân dân cả nước.
Chính vì thế mà đặt ra vấn đề là hết sức cần cái sự quan tâm chú ý của các cấp ủy, các cấp chính quyền.
Các cấp quản lý văn hóa. Nhưng mà ở đây theo tôi nghĩ thì có lẽ là đúng như là cái quan điểm của nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hòa vừa nói, nó cần cả sự quan tâm của cộng đồng, trong đó có trường học, trong đó có gia đình, để làm sao mà cái thiết chế nhà văn hóa ấy, nó trở thành thực sự là một cái nhân tố mà không thể tách rời được trong đời sống tinh thần của toàn bộ xã hội.
Nó góp phần vào cái sự hình thành nhân cách của từng con người một ấy, cũng như là cái đời sống chung của một cái cộng đồng nhỏ.
Chúng ta cùng hy vọng vào cái sự.
Đáp ứng đúng và đủ ấy của nhà văn hóa đối với đời sống tinh thần của xã hội trong hôm nay và những ngày sắp tới nữa.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi ngày hôm nay.